Tối qua 29 tháng 1, tại địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn giao thông làm 5 người bị thương.
Theo người dân cho biết, khoảng 20 giờ tối cùng ngày, xe container mang biển kiểm soát 60C 02295 lưu thông hướng An Sương về cầu Tham Lương.
Khi tới địa bàn phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tài xế cho xe quay đầu chuyển hướng đã bất ngờ tông trúng xe đạp do một người đàn ông điều khiển, khiến người này bị thương nặng.
Sau đó, xe container tiếp tục mất lái, tông dải phân cách, lao qua làn đường ngược lại. Phần đầu cabin vỡ nát, hư hỏng nặng, dầu nhớt chảy tràn ra đường khiến nhiều phương tiện xe máy trượt ngã.
Khoảng 20 phút sau, cách hiện trường vụ tai nạn thứ nhất 100 m, tiếp tục xảy ra sự cố xe ô tô mang biển kiểm soát 51A 98456 tông lên dải phân cách hư hỏng nặng.
May mắn, 4 người nước ngoài trong xe chỉ bị thương nhẹ. Ngay khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra giải quyết vụ việc.